Chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đây là thời điểm nhiều người dân lựa chọn đi du lịch hoặc về quê thăm người thân.
Năm nay giá vé máy bay có xu hướng tăng cao hơn mọi năm.
Xu hướng du lịch, nhu cầu đi lại của người dân có sự thay đổi như thế nào?
Tại thời điểm ngày 11 tháng 4 năm 2024, trên trang web của hãng.
Đi ngày 27 tháng 4 về ngày 1 tháng 5, thấp nhất là 3,25 triệu khứ hồi.
Và cao nhất là 16,2 triệu đồng khứ hồi.
Trong khi đó, giá vé máy bay của Vietnam Airlines có lịch trình cùng ngày.
Có giá thấp nhất 5 triệu khứ hồi và giá cao nhất 9 triệu khứ hồi.
Trong các ngày 27 đến 28 tháng 4.
Theo lịch nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 mới nhất.
Người lao động được nghỉ liên tục 5 ngày, nhu cầu về quê, đi du lịch thường có xu hướng tăng.
Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, tính đến ngày 18 tháng 4.
Các hãng hàng không đã cung ứng trung bình 100.000 đến 110.000 ghế mỗi ngày.
Trên các đường bay nội địa trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Tăng khoảng 20% so với lịch bay trung bình trong tháng 3 năm 2024.
Tuy nhiên hiện nay, tỷ lệ đặt chỗ của hành khách chỉ ở mức trung bình.
Từ 40 đến 60% đối với các đường bay nội địa đi từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân có xu hướng đi du lịch bằng ô tô đến các địa điểm trong phạm vi vài trăm km.
Ví dụ nếu như ở Sài Gòn, du khách sẽ đi đến các địa điểm du lịch Mũi Né, Hồ Tràm, Nha Trang.
Các địa điểm xung quanh Hà Nội như Sầm Sơn, Hạ Long, Hòa Bình, Sapa cũng được người dân lựa chọn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.